Trong phiên họp ngày hôm qua, một trong những nguyên nhân khiến cho chính phủ phải đề xuất điều chỉnh chủ trương đầu tư.
Với các dự án thành phần của dự án xây dựng một số tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam, đó là không có nhà đầu tư.
Ngoài ra có đến 7 trên 8 dự án nhà đầu tư không có tiềm lực tài chính.
Đây là nội dung được đại biểu và người dân quan tâm.
Vậy nguyên nhân vấn đề này là do đâu?
Ý kiến ghi nhận của truyền hình nhân dân bên lề hành lang Quốc hội.
ý kiến ghi nhận của truyền hình nhân vấn đề này là do đâu
Đầu tư là có cái tiềm năng, tuy nhiên họ đánh giá cái tính khả thi nó không cao.
Cái thời gian mà thu hồi vốn đầu tư thì nó dài và cái vốn mà đầu tư để bỏ ra, các nhà đầu tư bỏ ra lớn, cho nên là rất là khó thu hút.